Nhóm nghiên cứu cho biết sẽ nghiên cứu sâu hơn về hiệu quả của các loại thuốc trên thông qua các phòng thí nghiệm trên động vật.
Biến thể Omicron BA.2 được cho là có khả năng lây lan mạnh mẽ hơn so với biến thể Omicron gốc.
Omicron BA.2 đang lây lan rộng rãi ở Nhật Bản và một số quốc gia khác.